Tại một số chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Liên tục phát hiện các trường hợp sử dụng giấy xét nghiệm COVID-19 giả để qua mặt lực lượng chức năng.
Công an thành phố Thủ Dầu Một đang tiến hành điều tra làm rõ để xử lý những đối tượng.
Có hành vi làm giả giấy xét nghiệm covid mười chín bán cho người dân.
Theo điều tra ban đầu, tại chốt kiểm soát tại cầu Phú Cường, phường Chánh Mỹ, thành phố Thủ Dầu Một.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hai trường hợp các đối tượng sử dụng giấy xét nghiệm covid 19 giả.
Khoảng 18 h ngày 22 tháng 7, lực lượng chức năng phát hiện một người đàn ông làm nghề xe ôm.
ngụ phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một, sử dụng giấy xét nghiệm giả có kết quả âm tính.
Để đi qua chốt kiểm soát dịch bệnh cầu Phú Cường.
Qua làm việc, anh này khai nhận đã mua giấy xét nghiệm giả này từ một thanh niên không rõ lai lịch.
Tại phường Hòa Lợi, thị xã Bến Cát với giá 70.000 đồng và đã nhiều lần sử dụng giấy này đi qua chốt kiểm soát.
Cũng trong ngày 22 tháng 7, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện một trường hợp khác.
Một người đàn ông đi từ hướng Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh qua cầu Phú Cường về Bình Dương.
Có sử dụng giấy xét nghiệm giả.
Anh này cho biết do nhu cầu đi làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh nên trước đó người đàn ông này.
Có đến một phòng khám nằm trên đại lộ Bình Dương, phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một.
Để làm xét nghiệm covid mười chín. Tại đây có một.
Xuất hiện trao bán giấy xét nghiệm covid mười chín kết quả âm tính cho anh này với giá 450 đồng.
Công an thành phố cũng là chỉ đạo quyết liệt các tổ mà có cái địa bàn giáp ranh, huyện thị, thành phố, tỉnh khác.
Thì cần là chú ý là kiểm tra thật kỹ cái giấy xét nghiệm, chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự.
Áp dụng biện pháp nghiệp vụ để mà tổ chức bắt các đối tượng mà có cái hành vi làm giả cái giấy xét nghiệm.
Có kết quả âm tính.
Để đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn, nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Đã thành lập các chốt kiểm dịch tại các cửa ngõ ra vào, kiểm tra xét nghiệm đối với những người dân.
Một số người dân thiếu ý thức đã làm giả giấy tờ, con dấu kiểm dịch, trốn tránh để đi qua các chốt kiểm dịch.
Các hành vi này sẽ bị cơ quan chức năng xử lý nghiêm theo quy định.
Tuy nhiên, người dân cần có ý thức trách nhiệm để việc phòng ngừa ngăn chặn dịch bệnh đạt hiệu quả.